Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tp Hà Nội cho biết đơn vị vừa phối hợp với lực lượng chức năng.
Thu giữ gần 500 hộp thuốc điều trị COVID-19 trị giá hàng tỷ đồng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể, khám xét một chiếc xe ô tô tại khu vực phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 500 hộp thuốc điều trị covid mười chín.
Trên bao bì in chữ do nước ngoài sản xuất, không có tem nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Thời điểm kiểm tra, chủ xe là Nguyễn Thu Huyền, trú tại quận Cầu Giấy.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số thuốc trên.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ ba đối tượng trốn khỏi nơi giam giữ tại Gia Lai, tối qua can phạm thứ ba đã bị bắt giữ.
Sáng ngày 30 tháng 8, lợi dụng trời mưa và tường nhà giam giữ công an huyện Krongpa bị xuống cấp.
Ba bị can Nguyễn Trần Anh Quốc, Cờ So Hái cùng trú tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai và Nguyễn Văn Trực.
Trú tại huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, đã đục tường trốn khỏi nhà tạm giữ.
Cờ So Hái và Nguyễn Văn Trực đã lần lượt bị bắt giữ vào ngày 31 tháng 8 và 1 tháng 9.
Đến tối ngày 2 tháng 9, lực lượng công an đã bắt được Nguyễn Trần Anh Quốc khi đối tượng đang ở tại nhà người quen ở tỉnh Phú Yên.
Như vậy, sau 4 ngày trốn khỏi nơi giam giữ thì cả ba đối tượng đã bị bắt giữ lại.
Sau 11 năm lẩn trốn quyết định truy nã đặc biệt về tội sản xuất trái phép chất ma túy.
Ngày hôm qua, Nguyễn Khắc Hậu trú tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã bị công an thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai bắt giữ thành công.
Qua công tác xác minh từ nguồn cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và các nguồn tin khác.
Công an thị trấn Phố Lu đã phát hiện Nguyễn Khắc Hậu là đối tượng trong lệnh truy nã đặc biệt của Công an tỉnh Bắc Giang.
Và xác minh được đối tượng hiện đang có mặt tại gia đình nhà vợ ở huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Dạng sáng ngày 2 tháng 9, công an thị trấn Phố Lu đã phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ thành công Nguyễn Khắc Hậu.
Và đưa đối tượng về trụ sở công an để đấu tranh khai thác.
Công an thị trấn Phố Lu đang hoàn tất thủ tục hồ sơ để bàn giao đối tượng cho cơ quan ra quyết định truy nã.
Công an tỉnh Bình Phước vừa cung cấp thông tin cho biết lực lượng đã bắt giữ hai đối tượng cùng tang vật là gần 2 kg ma túy, súng và đạn dược.
Trước đó ngày 17 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động, Công an huyện Đồng Phú và Công an thị trấn Tân Phú.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Thế Viên, 33 tuổi, chú huyện Đồng Phú cùng tăng vật là hơn 1,9 kg ma túy.
Khám xét nơi ở của Viên.
Cơ quan công an thu giữ thêm một khẩu súng.
Tiếp đó, khi thực hiện lệnh bắt, khám xét khẩn cấp Lê Minh Trực, đối tượng này không hợp tác, khóa trái cửa và cố thủ trong nhà.
Lực lượng công an phải phá cửa vào khống chế bắt giữ đối tượng.
Khám xét nơi ở của Trực.
Cơ quan công an thu giữ nhiều tăng vật bao gồm ma túy đá, súng và đạn.
Còn tại Bình Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một đã khởi tố bị can bắt tạm giam Trần Hoàng Huynh.
Sinh năm 1994, quê tỉnh Cà Mau.
Người trực tiếp cầm mã tấu chém đứt bàn tay một người đàn ông về hành vi cố ý gây thương tích.
Sáng ngày 29 tháng 8 tại một con hẻm thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, Huynh và ông Vũ Đức Kiêm.
Sinh năm 1972, quê tỉnh Thái Bình xảy ra cãi nhau.
Huynh đã dùng cây mã tấu chém vào người ông Kiêm khiến người này bị đứt lìa bàn tay phải.
Ông Kiêm sau đó được người dân hỗ trợ đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy và đã nối lại thành công bàn tay.
Sau thời gian vận động, Huynh đã đến cơ quan công an đầu thú và.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Cùng trú tại thành phố Hà Nội. Từ tháng 10 năm 2020 đến nay, nhóm đối tượng trên đã gây ra hơn 40 vụ hack Facebook, chiếm đoạt trên 2 tỷ đồng của khoảng hơn 20 bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với các đối tượng trên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và che giấu tội phạm, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sau 3 ngày đồng loạt triển khai test nhanh COVID-19 cho đội ngũ giao hàng công nghệ.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 64 ca dương tính.
Đội ngũ này đang được tạo điều kiện hoạt động tại các vùng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Tuy nhiên, được quản lý chặt chẽ.
Để tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Từ ngày 30 tháng 8 đến nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có 22.124 shipper của 33 đơn vị đăng ký hoạt động trở lại.
Tại 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, thành phố đã triển khai xét nghiệm miễn phí cho đội ngũ này hàng ngày.
Sau 3 ngày, các trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố đã test nhanh cho các shipper với 6.731 mẫu gộp.
Trong đó phát hiện 64 ca dương tính.
Các trường hợp âm tính được cấp giấy chứng nhận để hoạt động với hàng trăm ngàn đơn mỗi ngày.
Các ca dương tính được đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Với sự tham gia của đội ngũ shipper và nhân viên giao hàng, áp lực cung ứng hàng hóa của các địa phương.
Cho các đơn vị đi chợ hộ đã giảm xuống.
Người dân được nhận hàng nhanh hơn, từ đó yên tâm ở yên tại chỗ, thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa làm việc với Nguyễn Minh Tiến, 27 tuổi.
ngụ tại khu phố 8B, phường Tân Biên.
Thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Về việc tiêm vaccine phòng dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Trước đó, ngày 1 tháng 9, Nguyễn Minh Tiến lên mạng xã hội Facebook để đọc thông tin.
Thì thấy trên một trang Facebook cá nhân đăng tải thông tin về một người chích vaccine Trung Quốc.
Ở bệnh viện Âu Cơ, thành phố Biên Hòa bị sốc phản vệ phải đưa đi cấp cứu.
Cùng ngày, Tiến thấy một tài khoản Facebook đăng hỏi về việc chích vaccine ở Tân Biên.
Nên vào bình luận ở khu 8 chích xong rút kim ra giải đành đạch.
Sau khi tiếp nhận thông tin sự việc trên, Công an tp Biên Hòa đã phối hợp với Công an phường Tân Biên.
Đã đưa Nguyễn Minh Tiến về trụ sở công an phường để làm việc.
Qua xác minh điều tra của cơ quan công an, thông tin của Nguyễn Minh Tiến đăng tải.
Về sự việc tiêm vaccine nói trên là hoàn toàn sai sự thật.
Tổ công tác đã mời làm việc tại cơ quan công an.
Thì đối tượng đã thừa nhận hành vi đã có đăng và chia sẻ bài viết của mình.
Sau đó thì nhận lỗi và đã tự là.
Xóa nội dung bài viết.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tiến đã thừa nhận việc đăng tải trên mạng xã hội của mình.
Về việc có người gặp sự cố khi tiêm vaccine là không đúng.
Tiến cũng cho rằng việc mình đăng tải thông tin khi chưa có kiểm chứng lên mạng xã hội.
Đã gây hoang mang cho nhiều người dân đang quan tâm đến việc tiêm vaccine ngừa Covid-19.
Nhân tôi có bài bình luận và đăng nội dung ở khu phố 8, chích xong rút kim ra bị giật giật.
Để bình luận về việc.
Tiêm vaccine của Trung Quốc, tôi nhận việc bình luận vậy là không đúng sự thật.
Khu vực Tân Biên không hề xảy ra vụ việc như bài viết của tôi.
Hành vi của tôi vi phạm pháp luật.
Tôi thành thật xin lỗi chính quyền, bà con nhân dân và cộng đồng mạng.
Về việc đăng tin không đúng sự thật của tôi.
Tôi xin chịu trách nhiệm và cam kết không tái phạm.
Lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa cho biết, sau khi vào cuộc để điều tra xác minh.
Đối tượng cũng thừa nhận hành vi sai trái của mình và tỏ ra ăn năn hối lỗi.
Dù vậy, cơ quan công an cũng đang đề xuất hướng xử lý theo quy định của pháp luật.
Tôi cũng xin cảnh báo với bà con cộng đồng mạng.
Khi mà mình theo dõi, mình tham gia trên cái mạng xã hội.
Mình phải lưu ý trước khi mình đăng thông tin chia sẻ.
Mình phải kiểm chứng lại sự việc này là đúng hay sai.
Còn nếu mà mình mà cứ tham gia chia sẻ ồ ạt mà không kiểm chứng.
Thì mình sẽ là đăng tải sai sự thật.
Còn giờ hiện tại giờ nếu đăng sai sự thật là.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua đã có nhiều bài học cho các đối tượng đăng tin đồn giả.
Tin thất thiệt, phát tán các thông tin sai sự thật.
Về công tác phòng chống dịch bệnh covid 19 trên cả nước nói chung.
Và Đồng Nai nói riêng đã bị lực lượng công an phát hiện xử lý nghiêm.
Để chung tay góp sức cùng cả nước chống dịch.
Mỗi người dân phải tự nêu cao cảnh giác.
Thể hiện trách nhiệm của mình để cùng với các lực lượng chức năng phòng chống.
Đẩy lùi dịch bệnh, mau chóng đưa cuộc sống người dân trở lại bình thường.
Công an quận Bình Tân, thành phố.
Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Rớt, 27 tuổi.
Quê An Giang cùng với 6 đối tượng khác về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, sáng ngày 1 tháng 9, nhân viên cửa hàng Bách Hóa Xanh.
Đến công an quận Bình Tân trình báo.
Cửa hàng bị trộm đột nhập lấy 130 triệu đồng trong két sắt.
Và ba điện thoại di động của nhân viên.
Kiểm tra camera an ninh, công an phát hiện lúc rạng sáng cùng ngày.
Có một thanh niên leo rào vào trong cửa hàng để lấy điện thoại.
Và đi đến tủ sắt ở quầy thu ngân lấy trộm số tiền.
Vào cuộc truy xét, trinh sát phát hiện một đối tượng nghi vấn.
Lưu trú tại một khách sạn trên địa bàn nên mời lên làm việc.
Bước đầu đối tượng Nguyễn Văn Rớt khai nhận do không thể về quê vì dịch.
Rủ đồng bọn đi trộm cắp tài sản tại Bách Hóa Xanh.
Tài sản lấy được các đối tượng chia nhau mỗi người 16 triệu đồng.
Số còn lại dùng vào việc tiêu xài cá nhân, ăn uống.
Cả ba điện thoại di động trộm được đều bị khóa máy.
Nên Dinh Giao cùng Hương mang đi bán được 6 triệu đồng và chia nhau tiêu xài.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hoạt động của các cây ATM oxy đang được triển khai rộng khắp.
Ở 22 quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Giờ đây thì đội ngũ này sẽ có thêm nguồn cung oxy hoàn toàn miễn phí.
Để kịp thời hỗ trợ cho các bệnh nhân COVID-19 khi mà trạm bơm.
Tại quận 7 đã đi vào hoạt động.
Nhà máy sản xuất oxy của công ty thép Tân Thuận, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ngừng hoạt động 3 tháng nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Và tình trạng khang hiếm oxy cho người bệnh, Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam.
Đã kêu gọi và kết nối các nguồn lực để đưa nhà máy có thể hoạt động trở lại.
Và chuyển đổi sang sản xuất oxy y tế nhằm cung cấp cho các bệnh viện.
Cơ sở y tế và người dân.
tuy nhiên trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và tình trạng kháng hiếm oxy cho người bệnh hội doanh nhân trẻ việt nam

Đây là hệ thống hoàn toàn tự động, doanh nghiệp vận tải, chủ phương tiện tự kê khai hồ sơ, kê khai thông tin, chịu trách nhiệm trước pháp luật về thông tin kê khai.
Việc đăng ký đang được thực hiện như thế nào và các doanh nghiệp sẽ cần chú ý điều gì? Quý vị đến với những ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thay vì ngồi cả ngày trước máy tính để phải hoàn thiện hồ sơ và chờ đợi kết quả của cơ quan quản lý phê duyệt cấp giấy nhận diện cho phương tiện.
Giờ đây, doanh nghiệp này đã dễ dàng hơn trong việc đăng ký vận tải luồng xanh, bởi việc đăng ký đã hoàn toàn tự động. Do vậy, việc tổ chức vận tải của doanh nghiệp cũng thuận lợi hơn nhiều.
Khi mà có cái khai báo tự động này thì doanh nghiệp rất chủ động trong cái công tác mà điều hành xe và điều hành lái xe.
Bình thường thì những cái mà tại vì bây giờ khi mà lái xe vận hành trên đường á thì phải có cái giấy xét nghiệm âm tính là trong vòng 72 giờ.
Thì khai báo luồng xanh thì ngày hôm nay các anh xét nghiệm xong mà khai báo luồng xanh cũ mà chậm khoảng 2 ngày hay 3 ngày thì cái giấy đấy không còn hiệu lực.
Thì lại phải mất công, lại bị trả về, lại mất công khai báo lại.
Để đăng ký cấp giấy nhận diện phương tiện, doanh nghiệp vào địa chỉ vậntải.drvn.gov.vn khai báo đầy đủ thông tin.
Nếu đủ điều kiện, dường như ngay lập tức hệ thống sẽ tự động cấp QR cho xe đăng ký.
Doanh nghiệp tự in và dán lên xe.
Điều này khắc phục được sự tồn đọng hồ sơ do phải chờ đợi phê duyệt và cấp phép như trước.
Hiện nay cái hệ thống mới thì không còn cái việc duyệt cấp hồ sơ, nên là sẽ có thể nói là không còn cái hiện tượng tiêu cực trong cái việc cấp mã QR cho các doanh nghiệp vận tải. Ở đấy thì chúng tôi chỉ lưu ý là các doanh nghiệp vận tải phải chịu trách nhiệm khi kê khai các cái thông tin lên hệ thống. Nếu mà kê sai các cái thông tin thì các doanh nghiệp vận tải phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Hiện Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng đang nghiên cứu để tích hợp thông tin về doanh nghiệp, bằng lái xe.
Nội dung khai báo y tế lên hệ thống cấp mã nhận diện phương tiện tự động.
Điều này không chỉ giúp doanh nghiệp vận tải tiết kiệm thời gian khi kê khai.
Mà còn đảm bảo đầy đủ thông tin phục vụ công tác kiểm tra giám sát khi phương tiện hoạt động trên đường.